Tại Hà Nội, Hội cấp thoát nước Việt Nam, Tạp chí Điện tử Môi trường và Đô thị Việt Nam đã tổ chức họp báo công bố sự kiện triển lãm quốc tế hàng đầu về ngành nước tại Việt Nam, Vietwater 2000.
Triển lãm sẽ được tổ chức từ ngày 24 đến 26 tháng 7 năm 2019 tại Hà Nội.
Đây là lần thứ tư triển lãm được tổ chức với mong muốn giới thiệu các giải pháp công nghệ tiên tiến trong ngành cấp thoát nước và xử lý nước thải, hướng tới mục tiêu 95 đến 100% dân cư được cấp nước sạch, giảm tỷ lệ thất thoát nước xuống dưới 15.
Sau 11 năm đồng hành cùng ngành nước Việt Nam, Vietwater 2019 lần đầu tiên dành một khu vực cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam để các doanh nghiệp có cơ hội giao thương, học hỏi công nghệ.
Cũng tại triển lãm này, nhiều hội thảo về quản lý nước.
Hướng tới mục tiêu phát triển bền vững sẽ được tổ chức. Vietwater 2019 sẽ có sự tham gia của 200 gian hàng đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.